Chính trị viên Đào Mạnh Tưởng, người luôn xác định trách nhiệm của mình phải làm sao giúp dân thoát khỏi đói nghèo, đời sống vật chất và tinh thần từng bước được cải thiện, như vậy mới xứng đáng với lòng tin của nhân dân.
Chính vì vậy đi đến đâu, Trung tá Đào Mạnh Tưởng đều được người dân yêu mến, cấp trên tin tưởng và là tấm gương sáng để đồng đội noi theo.
Đóng quân trên địa bàn biên giới, đời sống người dân còn nhiều khó khăn.
Bên cạnh việc hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị, Trung tá Đào Mạnh Tưởng còn cùng cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập, Bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La luôn quan tâm đến những hộ dân nghèo, thực hiện có hiệu quả các chương trình an sinh xã hội nhằm nâng cao đời sống tinh thần cho đồng bào các dân tộc trên biên giới.
Vượt hơn 4 km đường liên bản, nhóm phóng viên truyền hình nhân dân đã theo chân các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập đến nhà bà Nguyễn Thị Điểm.
Một trong những hộ dân đặc biệt khó khăn của xã biên giới Lóng Sập.
Trong căn nhà gỗ sập sệ, tài sản có giá trị nhất là chiếc giường gỗ cũ kỹ. Nhưng đó cũng là tất cả những gì mà hai mẹ con bà có được.
Trung tá Đào Mạnh Tưởng cùng cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập thường xuyên tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ, chia sẻ, chung tay góp sức cho các hộ nghèo.
Với mong muốn giúp họ có được cuộc sống đầm ấm, đầy đủ hơn. Chính những hoạt động thiết thực này đã giúp anh và các chiến sĩ gần đồng bào hơn, nắm được tâm tư nguyện vọng, động viên đồng bào cùng các chiến sĩ biên phòng tham gia bảo vệ đường biên, mốc giới của Tổ quốc. Gia đình tôi rất vất vả và khó khăn.
Chỉ có hai mẹ con thôi, số phận con không may bị tai nạn. Sau khi tai nạn là liệt một bên, một mình nuôi con vất vả. Cuộc sống ăn uống hàng ngày chỉ có làm nương làm rẫy. Đồn biên phòng cửa khẩu.

động viên đồng bào cùng các chiến sĩ biên phòng tham gia bảo vệ đường biên mốc giới của tổ quốc
chúng ta đồng bào các chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu lóng sập thường xuyên tổ chức thăm hỏi hỗ trợ chia sẻ trùng tay góp sức cho các hộ nghèo
chúng ta đồng bào các chiến sĩ đồng bào cùng các chiến sĩ biên phòng cửa khẩu lóng sập thường xuyên tổ chức thăm hỏi hỗ trợ chia sẻ trùng tay góp sức cho các hộ nghèo
chúng ta đồng bào các chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu lóng sập thường xuyên tổ chức thăm hỏi